Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã tiến hành hội nghị lần thứ.
32 dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân lưu ý.
Hội nghị cần tập trung đánh giá các kết quả thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Trong 9 tháng đầu năm, kết quả thực hiện 7 chương trình đột phá.
Và đề án xây dựng đô thị thông minh, đồng thời thảo luận đề ra các giải pháp.
Giải quyết các vấn đề kìm hãm sự phát triển của thành phố để tăng tốc phát triển.
Phấn đấu cơ bản hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ trọng tâm của năm 2019.
Hội nghị Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 32 cũng sẽ tập trung thảo luận về 6 nội dung quan trọng.
Trong đó có kế hoạch chuẩn bị và tiến hành đại hội đảng bộ cơ sở.
Và Đảng bộ cấp trên cơ sở nhiệm kỳ 2020-2025, công tác nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp sắp tới.
Ban chấp hành Đảng bộ thành phố cũng cho ý kiến về kết quả thực hiện quy định số 1374 năm 2000.
Về quy trình giải quyết thông tin phản ánh liên quan đến các tập thể cá nhân suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.